Một người hết lòng vì Hội An suốt mấy thập kỷ làm chủ tịch rồi bí thư thành phố, tỏ ra lo ngại trước sự hỗn tạp đang diễn ra ở thành phố này.
Theo ông, không chỉ đứng trước thách thức lớn khi lượng du lịch đến đây tăng đột biến, Hội An còn đang chịu áp lực quá tải của thương mại.
Cùng với sự gia tăng nhanh các công trình xây dựng mới trong vùng đệm gần đô thị cổ nhằm đáp ứng nhu cầu của lượng khách đổ về.
Sự tăng trưởng quá nóng trong khi cơ sở hạ tầng phát triển chưa tương xứng khiến đô thị cổ Hội An quá tải.
Chất lượng dịch vụ du lịch không được đảm bảo, ông cho biết. Đó là nguy cơ nó làm thay đổi cái cơ cấu dân cư và cái nếp sống của người dân Hội An. Có nguy cơ thứ hai là giải quyết một bài toán môi trường trong một lượng khách như thế này. Nguy cơ thứ ba đó là lâu nay Hội An được biết đến như một điểm đến thân thiện thì đúng rồi, nhưng mà nó còn một điểm đến nữa là nó một sự yên tĩnh.
Như vậy thì bây giờ nếu phá vỡ đi không gian yên tĩnh của Hội An.
Thì chính chúng ta đã bỏ đi một cái giá trị tài nguyên rất lớn mà bao đời nay người Hội An đã giữ được.
Phố cổ Hội An không chỉ là trái tim của cư dân Hội An, đó là di sản của nhân loại.
Hiện nay, thành phố Hội An nỗ lực tìm giải pháp làm giảm sức ép của sự phát triển du lịch là cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn hết, sự tồn tại bền vững của một di sản phụ thuộc vào phần lớn ứng xử của cộng đồng.
Sự quản lý đúng hướng của chính quyền thành phố.
Đây cũng là điều kiện để Hội An có cơ hội phát triển du lịch mà không đánh mất giá trị văn hóa được gìn giữ từ bao đời nay. Xin kính chào quý.
hội an có cơ hội phát triển du lịch mà không đánh mất giá trị văn hóa được gìn giữ từ bao đời này

Thiệu. Trước hết có sự có mặt của giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình, Ủy viên Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia. Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của Góc nhìn Văn hóa ngày hôm nay là Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thanh Thủy, Trường Đại học Văn hóa Hà Nội. Thưa hai vị khách mời của chương trình, ta cùng ngồi lại để mà trao đổi về cái mối quan hệ giữa phát triển du lịch và bảo tồn di sản.
Sao cho nó có một cái sự đồng điệu và không có cái xâm hại lẫn nhau, đều đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Thế thì trong câu chuyện này, như là chúng tôi đã phản ánh ở cái phóng sự đầu tiên về đô thị cổ Hội An ấy,
Chúng ta thấy rằng là nó không chỉ là câu chuyện của Hội An, nhìn rộng ra cả nước thì nó còn là câu chuyện của Huế, của.
Mà có cái sự phát triển du lịch dựa vào di sản. Các vị nhìn nhận về mối quan hệ là thế nào?
Quả thật là trong một thời gian rất ngắn vừa rồi, nhất là sau khi chúng ta có nghị quyết 08 của Bộ Chính trị.
Về phát triển du lịch Việt Nam trở thành ngành kinh tế mũi nhọn thì quả thật là cái sự gợi mở đó của Đảng và Nhà nước.
Thì cũng giúp cho những cái cơ hội cho các nhà đầu tư cũng như là cho các định hướng phát triển kinh tế xã hội của các cái địa phương.
Và cái điều này thì nếu nói đến quá trình phát triển về kinh tế.
Du lịch gắn với việc bảo tồn các di sản văn hóa. Thực ra đây là một cái vấn đề nó khá là lâu rồi.
Nhưng đặc biệt là như tôi vừa nói, trong 2 năm trở lại đây thì đó là một hiện tượng nóng trong cái vấn đề mà ảnh hưởng của du lịch.
Đối với các di sản văn hóa, hiện nay khi du lịch phát triển, nếu chúng ta thiếu sự kiểm soát và đặc biệt hơn nữa.
Là trong vấn đề quản lý, nó sẽ dẫn tới rất nhiều các hệ lụy trong vấn đề bảo tồn và phát huy các cái giá trị di sản của Việt Nam.
Tôi muốn đặt câu hỏi một cách thẳng thắn với hai vị và mong nhận được câu trả lời cũng thẳng thắn là.
Ở đây không phải là nếu nữa, mà là thực sự khi mà chúng ta thiếu cái sự kiểm soát, kể cả về sự phát triển du lịch.
Cũng như là về bảo tồn di sản văn hóa, và đấy là thực tế, thì trách nhiệm thuộc về ai?
Cái tình trạng mà du lịch phát triển thiếu sự kiểm soát nó có nguyên nhân từ cái công tác quản lý nhà nước.
Trong những năm vừa qua thì chúng ta luôn đặt vấn đề là các cái kho tàng di sản văn hóa kể.
Vật thể lẫn phi vật thể, những nguồn tài nguyên du lịch đặc biệt cần phải được khai thác.
Cần phải được phát huy giá trị phục vụ cho cái việc phát triển kinh tế.
Tuy nhiên chúng ta chỉ đặt vấn đề phát triển một chiều, tức là kinh doanh du lịch thu được nhiều lợi nhuận.
Số lượng khách du lịch tăng lên không ngừng.
Nhưng chúng ta quên mất một cái điều, tức là cái sự tăng trưởng du lịch nó phải đi đôi với cái mối quan hệ giữa kinh tế xã hội.
Tức là cái cộng đồng dân cư ở cái khu vực di sản.
Ấy là được hưởng cái gì.
Phát triển du lịch như thế thì chúng ta bị xâm hại những cái gì về mặt xã hội lẫn môi trường?
Thì tôi thấy ở đây nó có hai yếu tố mà cần phải xem xét này.
Một bên là du lịch, chắc chắn là có quản lý nhà nước và du lịch.
Một bên là di sản, chắc chắn là có quản lý nhà nước về di sản.
Thì phải chăng cái hoạt động quản lý này của hai bên ấy là nó không gặp nhau, nó không ăn rơ với nhau.
Thực ra thì trong khoảng độ 2-3 thập kỷ trước đây thì có xuất hiện một cái tình trạng.
Tức là ngành.
Lịch là khai thác trên lưng ngành văn hóa.
Tuy nhiên giữa ngành du lịch với ngành văn hóa, di sản văn hóa là đã về chung một bộ quản lý nhà nước.
Tức là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thì không có cớ gì để mà nói mâu thuẫn giữa ngành văn hóa và ngành du lịch là còn tồn tại được nữa.
Thực ra sự chồng chéo ở đây thì chúng ta cũng biết là bản chất của du lịch đó là một ngành kinh tế tổng hợp.
Cho nên phải có cái sự phối kết hợp rất là rộng của nhiều các cái đơn vị cơ quan khác nhau.
Hiện nay thì ngay cả sự tương thích về luật, tôi lấy ví dụ như luật di sản, luật đầu tư hay luật tài nguyên môi trường hay luật du lịch.
Đã có thực sự tương thích với nhau về tất cả cái hướng tới cái mục tiêu quản lý để làm sao phát triển du lịch.
Nó đồng hòa với cái việc bảo tồn các cái di sản văn hóa hay chưa?
Thì đấy cũng là vấn đề mà chúng ta cần phải đặt ra.
Mà cái này thì đại diện của UNESCO ở Việt Nam cũng đã nhắc tới cái vấn đề này.
Như là giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình đã vừa đề cập.
Đó là chúng ta chưa phối hợp thực sự chặt chẽ, mặc dù trong cùng đơn vị.
Nhưng hoàn toàn tất cả cái việc bỏ ngỏ trong vấn đề kiểm soát.
Cũng như là trong vấn đề mà chúng ta gọi là chặt chẽ đối với việc thực hiện các cái nghị định, thông tư của các cái văn bản đưa ra.
Thì hiện nay hoàn toàn trên thực tế là chúng ta chưa thực hiện tốt.
Tôi muốn đặt vấn đề rộng hơn một chút đi.
Chúng ta đang nói về cái trường hợp Việt Nam, nó giống như là một trường hợp đặc thù ấy.
Thế nhưng nếu như đặt vấn đề về cái câu chuyện là phát triển du lịch một bên.
Và bảo vệ di sản một bên, làm sao mà cho nó hài hòa và đạt được hiệu quả tốt nhất ấy.
Và đặt ở một cái bình diện rộng hơn là thế giới đi, thì ta có một trường hợp nào để tham khảo hay không?
Ở Pháp chẳng hạn là người ta có một cái động trong hang đá mà trong đấy có rất nhiều những cái bích họa.
Tuy nhiên là người ta phải hạn chế cái lượng khách du lịch vào thăm cái động này.
Tại sao như thế là bởi vì khách tham quan vào thì người ta thở ra nó có axit.
Cho nên là nó bám vào các cái.
Hang động, vách hang, nó làm ảnh hưởng đến các cái bích họa ở trong vách hang.
Và chúng tôi cho rằng đây là một cái điển hình về cái việc mà như là quản lý các di sản văn hóa và thiên nhiên.
Mà cần phải có cái sự kiểm soát.
Trong cái quá trình mà chúng tôi tham gia vào công tác vận động quốc tế và làm hồ sơ.
Để đưa các di sản văn hóa và thiên nhiên tiêu biểu của Việt Nam thành di sản thế giới ấy.
Thì chúng ta đã có cái cam kết.
Để mà bảo vệ cái này.
Nhưng mà rất là buồn, các cái cơ quan ban ngành của Việt Nam, các tỉnh ở Việt Nam.
Tha thiết cái lúc làm hồ sơ đến cái khi mà đã được công nhận thành di sản rồi.
Thì bắt đầu là quên mất những cái cam kết của mình trong cái chuyện quản lý bảo vệ.
Kinh nghiệm của các cái quốc gia trong vấn đề làm sao để dung hòa tốt được.
Giữa cái vấn đề phát triển kinh tế hóa văn hóa cũng như là với cái việc bảo tồn các cái di sản văn hóa của họ.
Thì tôi thấy rằng là khi phát triển du lịch thì chúng ta không thể tránh được.
Cái vấn đề nó sẽ có ảnh hưởng ít hay nhiều của du lịch tác động lên di sản văn hóa.
Cũng có một số các kinh nghiệm, tôi lấy ví dụ như là nếu đặt ra cái trường hợp của cố đô Ayutthaya của Thái Lan.
Buộc hiện nay chính phủ người ta phải cân nhắc với cái việc là phát triển kinh tế xã hội ở đây.
Theo hướng phát triển du lịch hay là dừng lại để bảo tồn các di sản văn hóa.
Và đúng như giáo sư tiến sĩ Trương Quốc Bình vừa nói.
Cái việc mà chúng ta kiểm soát cái sức chứa của các cái điểm di sản cũng rất là quan trọng.
Ngoài ra nữa thì tôi thấy rằng là dự án của Liên minh châu Âu EU cũng đã định hướng cho chúng ta rất nhiều.
Về cái vấn đề là du lịch có trách nhiệm.
Mà trách nhiệm ở đây từ trách nhiệm về vấn đề quy hoạch.
Khi anh quy hoạch, anh phải nhìn thực tiễn và có tầm nhìn dài hạn.
Anh phải tính được cái lượng khách trong một vài năm và thậm chí chục năm và 20 năm tiếp theo.
Nó sẽ phát triển như thế nào.
Rồi là sản phẩm du lịch cũng phải có trách nhiệm.
Rồi vấn đề quản lý di sản cũng phải có trách nhiệm.
Đó là gì?
Quản lý cũng phải được phân theo các thuộc tính của nó.
Ví dụ thuộc tính vật lý trên biển là chúng ta phải có cách thức quản lý khác.
Trên bờ chúng ta phải có cách thức quản lý khác.
Rồi là thuộc tính xã hội, nơi dân cư chúng ta phải có cách thức quản lý khác.
Thì một cái vấn đề nữa đó là giảm sức chứa cũng phải căn cứ vào các thuộc tính.
Ví dụ như thuộc tính vật lý thì ở trên mặt nước chứa được bao nhiêu.
Trên bờ chứa được bao nhiêu.
Rồi thuộc tính xã hội, tức ở đấy những phong tục tập quán có dễ bị tác động, ảnh hưởng hay không thì.
Những cái vấn đề đó sẽ giúp chúng ta dung hòa và quản lý tốt được.
Công ước quốc tế về du lịch văn hóa được ICOMOS, Hội đồng Di tích và Di chỉ quốc tế thuộc UNESCO thông qua năm 1999.
Đã đưa ra 6 nguyên tắc về quản lý du lịch ở những nơi có di sản quan trọng.
Trong đó, nguyên tắc thứ hai của Công ước đặc biệt nhấn mạnh mối quan hệ giữa di sản và du lịch.
Khẳng định đây là mối quan hệ có tính động.
Và có thể xung đột nhau, đòi hỏi phải được quản lý bền vững.
Nguyên tắc khẳng định các dự án phát triển du lịch và xây dựng cấu trúc hạ tầng phải lưu ý đến phương diện thẩm mỹ, xã hội và văn hóa.
Cảnh quan thiên nhiên, đặc trưng đa dạng sinh học, ưu tiên sử dụng vật liệu địa phương, phong cách kiến trúc địa phương, truyền thống bản xứ.
Trước khi địa điểm di sản được xúc tiến hoặc phát triển cho du lịch mở rộng.
Các dự án phải đánh giá giá trị thiên nhiên và văn hóa của nguồn lực, xác lập thỏa đáng những giới hạn thay đổi có thể chấp nhận được.
Nhất là về tác động của số lượng khách tham quan lên các đặc trưng hình thể, tính toàn vẹn, sinh thái và tính đa dạng sinh học của địa điểm.
Sự lui tới của địa phương, hệ thống vận tải và phúc lợi xã hội, kinh tế và văn hóa của cộng đồng chủ nhà.
Chủ đề mà chúng ta đang bàn ấy.
Làm sao để có thể phát triển tốt về du lịch mà nó không ảnh hưởng tới cái mục tiêu là bảo vệ và phục hồi các cái di sản văn hóa rất là quý giá mà chúng ta đang có.
Tôi thấy rằng cái mục đích này ấy, nó đã được quy phạm hóa một phần nào đấy rất là quan trọng ở trong chính cái công ước quốc tế về du lịch văn hóa.
Do Hội đồng Di tích và Di chỉ Quốc tế thông qua năm 1999.
Nếu như mà thực hiện tốt được những cái yêu cầu này thì tôi nghĩ rằng cũng không có câu chuyện mà chúng ta phải ngồi đây để mà nói về những cái hậu quả.
Của cái việc phát triển du lịch nóng quá ảnh hưởng đến di sản văn hóa đâu.
Thế nhưng ở đây nó đặt ra một câu chuyện là người ta có định thực hiện những cái nguyên tắc đấy hay không ạ?
Những người đang có cái trách nhiệm về mặt quản lý di sản cũng như là phát triển du lịch.
Đây là một cái câu hỏi rất là hay mà tôi nhớ lại cái khi mà chúng tôi dự cái hội nghị của UNESCO để mà xét cái hồ sơ của Vịnh Hạ Long ấy.
Thì có một cái đại diện của UNESCO hỏi chúng tôi, các ông nóng lòng muốn đưa Hạ Long thành di sản.
Thiên nhiên thế giới có phải để tạo cơ sở cho việc phát triển du lịch hay không?
Thì chúng tôi trả lời như thế này. Thực ra thì như là Việt Nam thì đang rất là khó khăn.
Vào những cái năm đầu những năm 90 ấy, của thế kỷ trước ấy, thì chúng tôi muốn rằng Hạ Long trở thành di sản thiên nhiên thế giới.
Để mà vận dụng những cái quy định của công ước quốc tế vào trong cái chuyện quản lý chứ không phải là chỉ để phát triển du lịch.
Thế thì ông ta là rất là vui.

Ông ta nói rằng là đấy là một trong những cái mà tiêu chí mà chúng tôi muốn Hạ Long trở thành di sản thế giới là để được quản lý tốt hơn.
Chứ không phải là để phát triển du lịch.
Thật ra là không chỉ trong Công ước Di sản Văn hóa và Thiên nhiên Thế giới mới đưa ra những cái vấn đề mà giúp chúng ta có cái định hướng rõ ràng.
Trong cái việc là vừa phát triển kinh tế vừa bảo tồn các cái giá trị di sản văn hóa.
Mà trong các cái mục tiêu phát triển của các cái chiến lược phát triển ở Việt Nam thì chính phủ đều đưa ra những cái mục tiêu rất là rõ ràng.
Trong vấn đề mà phát triển giữa cái vấn đề vừa bảo tồn vừa phát triển.
Tuy nhiên là cái điều mà đúng là bài toán khó nhất của chúng ta là làm sao chúng ta lại thực hiện tốt được cái vấn đề này từ thực tiễn.
Thì ở đây thì tôi nghĩ rằng là nó có liên quan tới cái việc chính là những người thực thi các cái vấn đề đó tại các điểm phát triển.
Từ cấp trung ương cho đến cấp địa phương cho đến các ban quản lý các điểm là chúng ta chưa thực hiện tốt cái mục tiêu cũng như các cái quy định trong cái vấn đề phát triển này.
Đây cũng là một bài toán cực kỳ khó và nói mãi không hết đối với cái vấn đề phát triển ở Việt Nam.
Bởi tôi nghĩ rằng là chắc chắn là mọi người đều biết, nhưng có thực hiện hay không mà thôi.
Cho nên là cái vấn đề mà chúng ta là phải xử lý các cái vi phạm một cách nghiêm túc, thường xuyên kiểm tra, giám sát một cách chặt chẽ, cũng như là ngay từ vấn đề ban đầu như tôi đã nói.
Kể cả về quy hoạch, quy hoạch phải xuất phát từ thực tiễn và phải kiểm soát được cái vấn đề quy hoạch đó ngay từ trên văn bản một cách rất là tốt.
Thì chúng ta mới có thể.
Là điều chỉnh được nó ngoài thực tiễn.
Còn nếu ngay trong văn bản mà chúng ta cái quy hoạch của chúng ta cũng không tốt sẽ dẫn tới tất cả các vấn đề xảy ra trên thực tế.
Rất cảm ơn ý kiến của Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Thanh Thủy.
Tôi thấy rằng khi mà nói về du lịch thì người ta thường dùng một số cụm từ, một ngành công nghiệp không khói, con gà đẻ trứng vàng của nền kinh tế quốc dân để nhấn mạnh vào cái tầm quan trọng của nó.
Thì đương nhiên là cái chuyện phát triển du lịch là chuyện không thể bỏ rồi.
Thế nhưng mà ở đây nó còn câu chuyện khác là câu chuyện bảo vệ và phục hồi các cái di sản văn hóa.
Thế thì liệu chúng ta có thể vận dụng một phần nào đó cách diễn đạt của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đấy không ạ?
Tức là không phát triển du lịch bằng mọi giá, bằng cách đánh đổi di sản.
Có được không ạ?
Và đấy là một trong những cái cách để mà có thể tiến tới cái mục tiêu xa hơn.
Từ góc độ quan điểm của tôi thì điều đó hoàn toàn đúng.
Chúng ta không thể đánh đổi mọi giá để phát triển.
Vì tất cả các di.

Những cái tài sản vô cùng quý của cha ông để lại.
Nếu nó biến dạng, nó không còn những sắc diện của trước đây nữa.
Mà không có giá trị tinh thần nữa thì không thể gọi là di sản văn hóa được.
Và đặc biệt việc bảo tồn các di sản văn hóa là tránh cái sự đứt gãy về văn hóa truyền thống của dân tộc.
Cho nên chính vì vậy mà chúng ta không nên đánh đổi mọi giá.
Mà chúng ta phải có cách để kiểm soát nó một cách tốt nhất.
Trên các phương diện từ văn bản, từ các chính sách, từ các quy định, quy chế đến nguồn nhân lực.
Cho đến việc tuyên truyền, quảng bá, nâng cao nhận thức của mọi người khi tham gia vào các hoạt động bảo tồn và hoạt động phát triển du lịch.
Để mà đảm bảo được cái vấn đề là phát triển một cách dung hòa nhất.
Bởi tôi nghĩ rằng là để cho di sản mà sống và tồn tại cùng với xã hội đương đại là nó phải có cái sự phát triển du lịch.
Và phát triển du lịch khi chúng ta xác định di sản văn hóa là hàng hóa, là một sản phẩm trong vấn đề kinh doanh.
Thì đương nhiên nó phải vận hành theo những cái điều kiện của đời sống xã hội đương đại của chúng ta.
Có như vậy, nếu chúng ta nhìn thật tốt giữa hai cái phạm trù bảo tồn văn hóa, di sản văn hóa và phát triển kinh tế ở hai cái góc nhìn như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ cân đối được, hài hòa được trong cái vấn đề giữa phát triển và bảo tồn.
Như vậy là hôm nay khi mà chúng ta đặt trên bàn cái câu chuyện về phát triển du lịch và bảo vệ các cái di sản văn hóa.
Để làm sao mà vừa có thể phát triển du lịch để tăng trưởng kinh tế, vừa có thể bảo vệ tốt được những cái di sản văn hóa của cha ông để lại.
Theo tôi thì nó bắt đầu phải xuất phát từ cái nhận thức, cái nhận thức đúng của những người có trách nhiệm.
Từ Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho đến lãnh đạo của các tỉnh, thành phố nơi mà có các cái di sản.
Tôi nhớ rằng trong một chương trình Góc nhìn văn hóa trước đây ấy, thì có một vị khách trong chương trình có nói một cái ý mà tôi rất là tâm đắc.
Nếu như chúng ta coi di sản là một cái nguồn tài nguyên thì ta chỉ khai thác thôi.
Nhưng bên cạnh cái phương diện ấy, chúng ta coi nó như là một sản nghiệp thì ngoài khai thác còn để bảo vệ.
Và câu chuyện mà chúng ta đang đặt ra ở đây, những mâu thuẫn mà cần phải giải quyết ấy, tôi nghĩ bắt đầu từ nhận thức.
Chúng tôi hy vọng rằng trong thời gian tới chúng ta sẽ nhận được nhiều kết quả tốt hơn khi mà nói về câu chuyện này.
Câu chuyện phát triển hài hòa giữa du lịch một bên và bảo vệ di sản một bên.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.